Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa chỉ đạo các sở ngành và một số quận huyện liên quan về công tác chỉnh trang đô thị trên địa bàn thành phố.
Đặc biệt là khu vực ven kênh để góp phần phát triển cảnh quan đô thị.
Thành phố giao Sở Quy hoạch Kiến trúc phối hợp với các sở ngành liên quan.
Gồm kênh và các khu đất dọc hai bên kênh, nhằm quy hoạch phát triển cảnh quan đô thị đồng bộ cho toàn tuyến kênh.
Và gắn kết với định hướng quy hoạch chung xây dựng thành phố trong quá trình điều chỉnh quy hoạch.
Theo đó, trước tiên bố trí các công trình dịch vụ cấp thành phố, mảng xanh công cộng.
Gìn giữ tôn tạo các cảnh quan, công trình di tích lịch sử văn hóa thành phố.